Bất kể màu sắc, bất kể kích cỡ, chỉ cần lác đác một vài quả chín trên cùng một cành là sẽ hái.
Đó là cách thức thu hoạch cà phê của rất nhiều hộ dân tại các vùng trồng cà phê lớn ở Tây Nguyên.
Với tâm lý xanh nhà hơn già đồng, cùng những khó khăn trong việc tìm nhân công thu hái.
Nhiều chủ vườn đã thu hoạch cà phê non, bất chấp việc được cảnh báo về những thiệt hại khi cà phê chưa đủ độ chín để thu hoạch.
Thu hái cái cà phê chưa đủ độ chín, thậm chí gọi là thu hái xanh thì cái chất lượng nó không đảm bảo.
Cũng như là cái việc mà phơi cà phê trên đất thì cái này nó cũng chưa đảm bảo được cái độ sạch và chất lượng của sản phẩm.
Với hai loại hạt cà phê đặt cạnh nhau như thế này, quý khán giả của chương trình Khát vọng Tây Nguyên liệu có phân biệt được?
Đâu là cà phê thu hái xanh và đâu là cà phê thu hái chín không ạ? Mình phải thử nghiệm được như thế nào mình mới biết được cái chất lượng của nó như thế nào.
Không chỉ là sự khác biệt về màu sắc.
Khi nhìn bằng mắt thường mà chất lượng và khối lượng của hai loại hạt cũng hoàn toàn khác nhau.
Mình hái, mình phân ra hai loại.
Một loại cà phê chín hoàn toàn 100%.
Và một loại cà phê xanh, trong đó có xanh này có lẫn chín chứ không phải là xanh hẳn.
Thì mới ngồi đếm quả thì 1 ký cà phê chín là chỉ có 833 quả là được 1 ký.
Cà phê xanh thì nó tới 1.113 quả một ký.
Nhưng mà sau 16 ngày phơi khô.
Thì cân lên lại thì cái cà phê chín thì nó được 420 gram cho một cái chín đó.
Còn cái cà phê xanh kia thì nó chỉ có 380 gram cho một cái chín.
Việc thu hái cà phê xanh thường sẽ thuận lợi và ít tốn công lao động hơn so với thu hái cà phê chín chọn lọc.
Vì thế, rất nhiều hộ trồng cà phê ở Tây Nguyên trong những năm qua.
Vẫn chọn phương thức này để tiết kiệm chi phí nhân công và tranh thủ.
trong những dịch vụ
Trong những dịp thời tiết thuận lợi.
Thực trạng này đang khiến cho hạt cà phê của Tây Nguyên giảm chất lượng.
Hẹp cửa để gia nhập vào các thị trường tiêu thụ khó tính.
Xin chào các khán giả của chương trình Khát vọng Tây Nguyên.
Là vùng trồng cà phê lớn nhất tại Việt Nam.
Thế nhưng, lượng cà phê của Tây Nguyên đạt các yêu cầu về chất lượng để phát triển thương hiệu.
Và xuất khẩu sang các thị trường khó tính lại vẫn rất khiêm tốn và chưa xứng tầm.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Nguyên nhân có thể coi là cơ bản nhất hiện đang đến từ việc thu hái cà phê chưa đúng cách như phóng sự mà quý vị vừa xem.
Trong những năm gần đây.
Đặc biệt là mùa thu hoạch năm nay.
Tình trạng này đang dần được cải thiện.
Chính quyền, doanh nghiệp đang tích cực đồng hành để thay đổi tư duy của người dân.
Và các chủ vườn để nhân rộng phương thức thu hái cà phê chín chọn lọc.
Nếu như nhiều năm trước.
Gia đình bà Bùi Thị Lựu sống tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Sẽ thu hái cà phê sớm nhằm chủ động nhân công, tránh thất thoát.
Vườn của bà được để chín và thu hoạch chọn lựa theo nhiều đợt. Một năm mình thu có một lần mới mình thành mình để cho nó chín chín.
Cũng chung quan điểm như bà Lựu.
Gia đình ông Nguyễn Xuân ở xã Trạm Hành, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
đang tập trung nhân công thu hoạch 2 hecta cà phê Arabica hữu cơ với phương thức thu hái chọn lọc quả chín 100%. Thu hái hoàn toàn trái chín không là nó tốn nhiều công lắm, vì cả chất lượng là mình phải làm toàn bộ là đều là phải trái chín. Trước đây thì mình thu thì khoảng tầm.

Thì chất lượng tốt hơn thì người ta phải mua mình đến 100 đến 120 nghìn. Tình trạng thu hái cà phê chưa chín rộ.
Diễn ra khá phổ biến tại Gia Lai và các tỉnh Tây Nguyên.
Trong các niên vụ trước.
Ảnh hưởng đến chất lượng và giá trị của hạt cà phê.
Niên vụ năm nay, nhiều nông dân đã thay đổi tư duy. Tình trạng thu hái cà phê xanh đã được hạn chế đáng kể. Hái theo ba.
trong những năm nay nhiều nông dân đã thay đổi tư duy
Triển khai hái từ khoảng cây chín là được khoảng 80% trở lên thì để đạt lượng quả chín để cho nó có cái tỷ trọng cao nhất.
Không chỉ người dân nâng cao nhận thức trong việc thu hoạch cà phê.
Các doanh nghiệp thu mua cà phê cũng đã có những quy định.
Hỗ trợ cho các hộ nông dân thu hái cà phê chín.
Nhằm nâng cao giá trị.
Đáp ứng nhu cầu xuất khẩu.
Hái chín 100% thì là chúng tôi sẽ có rất nhiều những cái lợi.
Thứ nhất là lợi thế cho cái nhà sản xuất.
Vì có cái nguồn nguyên liệu tốt nhất.
Khi mà quả chín 100% thì hàm lượng đường nó sẽ đạt được tối đa.
Và khi đó mình sẽ có thể sản xuất ra được những cái sản phẩm chất lượng cao nhất.
Một ký cà phê mà thu hái chín thì bên công ty chúng tôi đang thu mua giá cao hơn giá bình thường là.
3.000 và.
Một số các nông hộ liên kết với lại công ty chúng tôi.
Có canh tác cà phê hữu cơ thì sẽ được tăng thêm giá trị là 5.000 một ký nữa.
Bên cạnh lợi ích được giá hơn khi bán cà phê chín.
Việc thu hoạch cà phê đủ độ cũng có nhiều ưu điểm so với việc thu hái sớm.
Nếu mà mình chờ cho cà phê chín nó như thế á.
Thì nó lại rơi vào trong cái thời tiết nó lại nắng hơn.
Mình về mình phơi nó dễ hơn.
Còn nếu mà trong cái thời gian mà mình hái cà phê xanh á.
Cái tầm khoảng cỡ đầu tháng 11 thì cái lúc đó mưa nó vẫn còn.
Đấy, thế thì mình phơi, mình về mình phơi á.
Thì nó lại không đạt, mà bán cho đại lý thì người ta lại sấy.
Mà khi họ sấy thì chất lượng cà phê nó sẽ mất đi.
Nó không phải là được khô tự nhiên.
Nhằm nâng cao năng suất, chất lượng, tiếp tục duy trì và xây dựng thương hiệu cà phê của Việt Nam.
Đồng thời phát triển bền vững diện tích cây trồng chủ lực của Tây Nguyên.
Ngành nông nghiệp của các địa phương đã tăng cường hướng dẫn người dân thu hoạch.
Sơ chế, chế biến cà phê đúng cách.
Để thực hiện cái việc mà nâng cao chất lượng cà phê này.
Thì ngành nông nghiệp cũng như các địa phương đã triển khai đồng bộ các giải pháp.
Thực hiện tốt cái việc mà tái canh cà phê, do đó đưa cái năng suất.
Và chất lượng cà phê của Lâm Đồng là đã được cải thiện và nâng cao đáng kể.
Xây dựng các nhà máy chế biến ở tại tỉnh Lâm Đồng, xây dựng các chuỗi liên kết.
Ứng dụng các khoa học kỹ thuật vào trong cái quy trình canh tác.
Hỗ trợ các công nghệ sấy cũng như là công nghệ chế biến cho các tổ chức cá nhân.
Để làm sao mà cái sản phẩm nâng cao cái giá trị của sản phẩm cà phê Lâm Đồng.
Để làm rõ hơn về những lợi ích trong việc thu hái cà phê đúng cách.
Hôm nay chúng tôi xin được kết nối trường quay với ông Trịnh Đức Minh.
Chủ tịch Hiệp hội Cà phê Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk.
Xin chào ông ạ.
Thưa ông, thu hoạch cà phê chín, chọn lọc.
Thường sẽ mất nhiều thời gian, công sức của các hộ dân.
Tuy nhiên, từ góc nhìn của người tiêu thụ cà phê thì theo ông.
Giá trị nhận lại của họ sẽ là như thế nào về cả chất lượng và giá thành ạ?
Thu hoạch quả chín là cái yếu tố tiên quyết.
Quyết định cái chất lượng của cái chuỗi về sau.
Quả cà phê được quan niệm như là một cái loại quả.
Nó muốn nó phát huy hết đầy đủ cái chất lượng của nó.
Nó tích lũy ở trong hạt á.
Thì cái quả nó phải chín.
Chứ quả xanh thì không thể có chất lượng ngon được.
Về khía cạnh kinh tế đó.
Nếu mà chúng ta hái xanh thì người nông dân.
Người sản xuất bị thiệt hại rất lớn.
Vậy thưa ông, trong thời gian tới,
Việc thu hoạch cà phê cần có thêm những biện pháp và yêu cầu gì?
Bên cạnh việc thu cà phê chín.
Để tăng sức cạnh tranh và nâng cao giá trị cà phê trong tương lai ạ?
Cà phê Việt Nam của mình đang tiến dần những cái bước.
Rất quan trọng trong cái việc nâng cao cái uy tín về chất lượng.
Trên thương trường.
Và trong những năm vừa qua chúng ta làm khá tốt cái việc này.
Thì nếu chúng ta duy trì được cái việc là liên kết giữa doanh nghiệp.
Với hợp tác xã, với bà con nông dân á.
Để có cái thu hoạch tốt, chế biến tốt.
Có một cái chất lượng tốt.
Thì cái uy tín về cái danh tiếng chất lượng cà phê Việt Nam.
Trên thế giới nó cao lên.
Và cái vị thế để thương lượng về giá trên thương trường chúng ta sẽ cao hơn.
Vâng ạ, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông ạ.
Thưa quý vị, nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị.
Về phương hướng phát triển kinh tế xã hội.
Và đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045, nêu rõ nhiệm vụ.
Tây Nguyên cần tập trung xây dựng một số thương hiệu sản phẩm quốc gia.
Trong đó, cà phê là một sản phẩm mũi nhọn.
Để thực hiện nhiệm vụ này, việc nâng cao chất lượng cà phê.
Hướng tới xuất khẩu tại các thị trường khó tính.
Là một trong những yếu tố tiên quyết.
Và khâu thu hoạch sao cho đúng, sao cho đạt.
Sẽ là bước khởi đầu cần thay đổi.
Với những tín hiệu tích cực mà quý vị vừa xem.
Chắc chắn, công tác này sẽ có những bước chuyển tích cực trong thời gian tới.